Nhằm mục tiêu dẫn dắt các bạn trẻ tìm hiểu về nghệ thuật hát sẩm là một nghề đàn hát dân gian thuần Việt.
Mang tính chuyên nghiệp có nguồn gốc tại Bắc Bộ.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội phối hợp với Trung tâm Âm nhạc Truyền thống Thăng Long.
Đã tổ chức các lớp học chuyên dạy cho cộng đồng về nghệ thuật truyền thống của Hà Nội, trong đó có sẩm.
Đây là cơ hội tiếp xúc trực tiếp giữa người gìn giữ di sản và công chúng.
Giúp tăng lên sự hiểu biết và tình yêu đối với các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Chương trình Về nguồn đã từng được tổ chức rất thành công vào năm 2015 và 2017.
Và luôn nhận được sự đón đợi của các bạn trẻ, đặc biệt là học sinh sinh viên.
Hiện đang học tập tại các trường đại học trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Chương trình năm nay cũng không nằm ngoài thông lệ. Với nghệ thuật sẩm, dường như sự quan tâm của các bạn trẻ không hề giảm sút.
Mục đích của cuộc trải nghiệm lần này là giúp các bạn sinh viên các trường.
Có thể hiểu rõ hơn về bộ môn nghệ thuật sẩm.
Thứ nhất là về ca từ trong văn học, âm nhạc, nhạc cụ, khí nhạc.
Rồi là lịch sử của bộ môn hát sẩm ra đời như thế nào.
Đến với chương trình lần này, ngoài việc được nghe những nghệ nhân đang gìn giữ nghệ thuật sẩm trình diễn trực tiếp.
Và trình diễn những làn điệu sẩm phổ biến như Công Cha Ngãi Mẹ, Kể chuyện Tấm Cám, Hà Nội 36 phố phường.
Tôi rất mừng là cái ý tưởng của họ là muốn đưa những cái giai điệu dân gian vào cho tất cả sinh viên của các trường.
Thì hôm nay đến thì tôi rất mừng là gì rất đông, toàn những là sinh viên của các trường đến cả.
Và tôi cũng hỏi qua lý do là gì, các bạn đến học để làm gì.
Thì các bạn có nói là gì?
Để biết, để hiểu và cũng muốn học.
Thì phải nói là tôi rất mừng.
Tuy là thời gian nó không phải là nhiều và chắc chắn là từ giờ trở đi thì chúng tôi sẽ có những cái chương trình mà giảng dạy cho các em học sinh như thế này.
Em cảm thấy rất là thú vị.
Cũng mệt nữa.
Vì từ sáng nay bọn em được học gõ phách và gõ xanh.
Thì em thấy cái buổi sáng thì em cảm thấy dễ với bản thân em hơn.
Đến buổi chiều học hát thì em thấy thật sự là khó luôn đấy ạ.
Và em thấy rất là hay và em nghĩ là nên có nhiều cái hoạt động giống như thế này hơn.
Với cách làm mới mẻ này.
Chương trình đã thực sự trở thành nơi để nhiều bạn trẻ có niềm đam mê với văn hóa truyền thống.
Có cơ hội tiếp xúc trực tiếp với những người gìn giữ di sản.
Và giúp tăng thêm sự hiểu biết, tình yêu đối với các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Chương trình Về nguồn cùng với nghệ thuật sẩm.
Của Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Kết hợp với Trung tâm âm nhạc truyền thống Thăng Long.
Đã góp phần giúp các bạn trẻ đến gần hơn với nghệ thuật hát sẩm.
Góp phần gìn giữ bản sắc cho các loại hình âm nhạc dân tộc nói chung.
Và nghệ thuật sẩm nói riêng trong kho tàng văn hóa nghệ thuật nước nhà.